Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng khuyến cáo người dân cần hiểu đúng về bệnh do virus Zika để chủ động thực hiện các biện pháp phòng bệnh hữu hiệu nhất, đặc biệt là từ khi xuất hiện trường hợp nhiễm virus Zika đầu tiên tại Đà Nẵng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng đã tổ chức giám sát cộng đồng, nhất là khu vực ổ dịch trong bán kính 200 m kể từ nhà bệnh nhân với 120 hộ gia đình tại phường Hòa Khánh Bắc và tại nhà máy nơi bệnh nhân làm việc.
Qua giám sát không ghi nhận các trường hợp có triệu chứng tương tự trong khoảng thời gian từ lúc khởi phát ca bệnh đến nay.
Theo các chuyên gia dịch tễ, virus Zika là bệnh chủ yếu lây lan khi bị muỗi đốt. Bệnh do virus Zika có chung vector truyền với bệnh sốt xuất huyết, ban đầu thường ít có biểu hiện, ở giai đoạn sau có triệu chứng sốt 38,5 độ C, đau khớp, đau cơ, nhức đầu, chán ăn, buồn nôn.
Tuy nhiên, virus này chỉ thực sự gây nguy hiểm cho phụ nữ mang thai.
Về mặt chuyên môn thì nếu mà phụ nữ trong 3 tháng đầu mà chúng ta mắc bệnh Zika thì có thể nó dẫn đến cái hậu quả là cái biến chứng là ra cái tật đầu nhỏ.
Tuy nhiên cái tỷ lệ theo thống kê thì người ta khoảng 3 tới 12% là có thể ra cái biến chứng này, và trung bình thì theo thống kê của một số quốc gia thì khoảng 10%.
Vì vậy khuyến cáo là phụ nữ mang thai mà trong cái khu vực ổ dịch, đặc biệt là có những người mà có những cái dấu hiệu nghi ngờ mà đang mang thai thì cần phải đến cơ sở y tế để được.
Bác sĩ tư vấn, khám và có những cái chỉ định cho nó phù hợp.
Hiện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng tuyên truyền người dân diệt lăng quăng, bọ gậy, đồng thời phun hóa chất diệt muỗi ở các khu vực lân cận ổ dịch.
Sở Y tế sẽ tiếp tục mở rộng quy mô điều tra giám sát dịch tễ, rà soát các trường hợp có triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh tại khu vực ổ dịch và xung quanh ổ dịch.
Các cơ sở y tế chuẩn bị điều kiện cơ sở vật chất để phòng chống dịch bệnh.